Từ vị trí thứ hai trong các thị trường nhập khẩu hải sản của Việt Nam, EU đã tụt xuống vị trí thứ năm.
Bên cạnh việc nỗ lực để gỡ thẻ vàng, ngành hải sản cũng coi đây là cơ hội để tìm kiếm thị phần tại các thị trường khác trên thế giới.
Cùng với đó là tập trung tái cơ cấu ngành, định hướng phát triển một cách chuyên nghiệp và bền vững hơn.
Phấn đấu mục tiêu xuất khẩu hải sản khoảng 3,5 tỷ đô la Mỹ trong tổng kim ngạch trên 10 tỷ đô la Mỹ mà ngành thủy sản đề ra trong năm 2020.
Thẻ vàng IUU đã khiến nhiều doanh nghiệp thủy sản lao đao, từ xuất khẩu giảm ở thị trường chủ lực EU đến thiếu nguồn nguyên liệu do bắt buộc phải mua nguyên liệu hải sản được khai thác hợp pháp, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Khó khăn là vậy, nhưng không ít doanh nghiệp như doanh nghiệp này vẫn đạt mức tăng trưởng 12% xuất khẩu trong 8 tháng đầu năm 2019 với 6 triệu đô la Mỹ, nhờ kịp thời thay đổi chiến lược kinh doanh phù hợp với tình hình mới.
Cái nguồn cung cấp đánh bắt của chúng ta đang bị hạn chế, doanh nghiệp cũng phải tìm các nguồn khác là nhập khẩu để về có thể là chế biến.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, do tác động của thẻ vàng IUU, xuất khẩu hải sản sang EU sụt giảm mạnh.
Từ vị trí thứ hai trong các thị trường nhập khẩu hải sản Việt Nam, nay EU đã tụt xuống đứng thứ năm với kim ngạch 251 triệu đô la Mỹ.
Thế nhưng xuất khẩu hải sản vào các thị trường khác có khuynh hướng.
Tăng lên. Đây là tín hiệu tích cực đến từ việc mở rộng thị trường, đa dạng hóa các mặt hàng và nâng cao giá trị sản phẩm.
Thị trường châu Âu gặp khó thì sẽ phải tìm kiếm những cái thị trường khác, đa dạng hóa cái sản phẩm, cố gắng sản xuất ngày càng nhiều các cái sản phẩm tinh chế.
Với cái tình trạng bị thẻ vàng này thì đây là cái cơ hội mà chúng ta và những doanh nghiệp cũng như là chính phủ phải tập trung cải thiện tất cả những cái còn đang vướng mắc.
Và làm sao để trong tương lai thì cái nghề cá Việt Nam cũng sẽ là một.
Trong những cái nghề cá mà nó mang tính cách phát triển bền vững.
Mặc dù vẫn đang nỗ lực để gỡ thẻ vàng, nhưng với việc xem đây cũng là cơ hội để tái cơ cấu.
Hiện ngành hải sản từng bước xây dựng chiến lược mới, đưa nghề cá nhân dân thành nghề cá công nghiệp, có trách nhiệm và phát triển ngày một bền vững hơn.
Bên cạnh việc đầu tư cho lĩnh vực khai thác đi vào quy củ, chống đánh bắt bất hợp pháp là phát triển nuôi trồng hải sản bài bản và hiện đại hơn.
Chúng ta triển khai nuôi biển với một cái lợi thế.
Trên 1 triệu km vuông và 3.620 km bờ biển thì chúng ta sẽ đưa được cái phần hải sản này vào, nuôi biển này vào với một tiềm năng rất lớn.
Cái chương trình nuôi trồng trên biển thì là một cái chương trình dài hạn.
Doanh nghiệp cũng như là ngư dân, như chính phủ mà tập trung đúng mức thì chắc chắn cái ngành phát triển về biển nó sẽ phát triển rất là tốt.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn.
Nhưng nghề nuôi trồng đánh bắt hải sản biển đang cho thấy dư địa để phát triển và thực chất.
Cơ cấu xuất khẩu tăng trưởng ổn định theo từng năm đã cho thấy ưu thế của ngành hàng.
Hiện hải sản đã chiếm 38% cơ cấu toàn ngành thủy sản Việt Nam.
Mục tiêu xuất khẩu hải sản khoảng 3,5 tỷ đô la Mỹ trong tổng kim ngạch trên 10 tỷ đô la Mỹ của ngành thủy sản trong năm 2019 là trong tầm tay.
Xa hơn, đó chính là xây dựng ngành hải sản phát triển mạnh và bền vững.